Bệnh nấm da là một căn bệnh hay gặp, tỷ lệ mắc bệnh chiếm khoảng.
27,3%. Nước ta ở vùng nhiệt đới nóng ẩm, thích hợp cho các căn bệnh nấm da phát triển.
Thường gặp nhất là bệnh nấm hắc lào, nấm lang ben, nấm kẽ.
Nấm là một loại sinh vật hạ đẳng không có chất diệp lục.
Nên không tổng hợp được chất hữu cơ mà phải sống bằng cách ký sinh vào vật chủ.
Bệnh nấm da là một trong những căn bệnh nhiễm trùng da hay gặp.
Vi nấm gây nhiễm trùng ở mô keratin hóa như da, lông, tóc, móng.
Căn nguyên gây bệnh do các vi nấm ưa keratin gây ra, gây bệnh trên cả con người và động vật.
Bệnh nấm da có nhiều cách lây truyền phổ biến như nhiễm từ bào tử nấm trong không khí và môi trường xung quanh.
Súc vật bị bệnh lây cho người, người bệnh lây sang người lành.
Đặc biệt là khi nồm ẩm, rất thích hợp cho các bệnh nấm da phát triển.
Nguyên nhân là do da tiết nhiều dầu nhờn, mồ hôi lại không thoát ra được.
Bên cạnh đó, nồm ẩm cũng khiến chất bẩn dễ dàng tích tụ trên da, quần áo không được khô ráo.
Cũng là một trong những nguyên nhân dễ bị mắc bệnh nấm da.
Cùng lắng nghe chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa Da liễu Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Thực ra là bởi vì khi mà cái độ ẩm tăng cao thì nó là cái môi trường rất là lý tưởng cho sự phát triển của virus, vi khuẩn.
Hay là các loại nấm men, nấm mốc.
Và khi chúng ta vệ sinh không sạch, đấy, quan trọng nhất là vệ sinh không sạch.
Độ mặc dù cho cả cơ thể, quan trọng nhất là vệ sinh không sạch.
Kể cả vệ sinh về nhà cửa hay là chăn ga gối đệm hoặc là cho vệ sinh cả bản thân.
Khi mà chúng ta đi ngoài đường, chúng ta về chúng ta rửa mặt không sạch hoặc là vệ sinh cơ thể nữa.
Thì nó cũng dẫn đến cái tình trạng là da của chúng ta là cái môi trường rất là lý tưởng.
Để cho các tình trạng là vi khuẩn và vi nấm tăng cao.
Nó xuất hiện nhiều hơn với cái tỷ lệ cao hơn so với những thời tiết bình thường.
Và với cái sự phát triển nhiều của vi khuẩn và nấm mốc như thế.
Thì rõ ràng là cái tình trạng nấm da là cái tình trạng mà chúng ta thường gặp phổ biến hơn cả.
Bác sĩ có thể phân tích rõ hơn về những cái triệu chứng.
Cũng như là những cái hậu quả mà nếu như người bệnh nấm da gặp phải.
Nếu không được điều trị kịp thời thì sẽ dẫn đến những hậu quả ra sao ạ?
Thực ra thì nấm da nó không phải là bệnh da quá nặng nề và cũng không phải là không điều trị được.
Nhưng tuy nhiên khi mà biểu hiện trên da thì nó sẽ gây ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Nấm thì có thể bị ở nấm tóc này, nấm kẽ này, nấm tay hoặc là nấm ở thân mình.
Thì nấm ở thân mình bệnh nhân có thể gặp ví dụ như tình trạng là nấm do lang ben.
Hoặc là đa số các bệnh nhân mình hay gặp phải nếu mà những người nào mà người ta nuôi chó mèo ở trong nhà.
Thì có thể gặp những bệnh nấm do lây từ súc vật hoặc là lây từ chó mèo.
Là những cái con vật mà thường ngày chúng ta nuôi trong nhà.
Thì cũng thể gây tình trạng là nấm nấm do chó và mèo gây nên ở trên da người.
Thế thì với cái biểu hiện của nấm da thì nó có nhiều đa dạng hình thái khác nhau.
Tuy nhiên nó sẽ đặc trưng bởi có những cái đốm tròn, rất tròn.
Có bờ đa cung và thậm chí là có vẩy và có ngứa.
Và gần như là khi mà bị rồi thì cái tốc độ mọc lên của nấm nó khá là nhanh.
Tức là mình thấy là cái tần suất xuất hiện ở trên da sau khoảng một ngày đến 2-3 ngày sau.
Thậm chí là sau một tuần sau mình thấy là nó lên cái mức độ nó lan rất là nhanh.
Cho nên là khi mà người bệnh xuất hiện như vậy thì thường sẽ cảm thấy là tâm lý lo lắng.
Bởi vì nó không phải chỉ xuất hiện ở những cái vùng da kín.
Ví dụ như vùng da đầu hoặc là những cái vùng mà ẩn nấp ở trong quần áo.
Mà đôi khi nó xuất hiện cả vùng mặt, cả những vùng tay.
Thì nó sẽ gây nên cho tình trạng là ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống người bệnh.
Thì nó trực tiếp ảnh hưởng đến thẩm mỹ và cái thị giác.
Chưa kể nữa là nếu như chúng ta thời gian để điều trị nấm da.
Thì nó sẽ rơi vào tầm ít nhất là tầm khoảng 4 tuần đối với tình trạng là nấm da.
Còn nếu mà tình trạng là nấm móng thì có thể rơi khoảng tầm từ 3 tháng đến 6 tháng.
Tức là sẽ bị một khoảng thời gian nó khá là dài.
Cho nên là nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc là điều trị.
Bệnh nhân cần phải điều trị đúng đúng thuốc.
Chứ đôi khi là bệnh nhân hay tự đi mua thuốc ở bên ngoài.
Dẫn đến là chúng ta tự bôi những cái hoạt chất.
Hoặc là những cái sử dụng những cái dạng thuốc không đúng với cái chỉ định của nấm.
Dẫn đến là làm cho tình trạng là càng ngày cái tổn thương da nó càng lan rộng hơn.
Chứ nó không hề đỡ một chút nào cả.
Mặc dù không gây hậu quả nghiêm trọng về vấn đề sức khỏe.
Nhưng các bệnh nấm da thường tồn tại dai dẳng, dễ tái phát, gây khó khăn trong điều trị. Mặt khác.
Những lần mắc bệnh nấm da sau thường sẽ nặng, kéo dài và khó dứt hơn so với lần trước.
Sau đây là lưu ý cho người bệnh nấm da từ chuyên gia.
Để mà có thể thứ nhất là mình phòng tránh được cái tình trạng là nấm nó phát triển.
Bởi vì trong cái thời tiết nồm ẩm như này.
Thật sự là môi trường rất lý tưởng để cho các loại nấm men và nấm mốc phát triển.
Chúng ta phải hiểu là nấm tồn tại ở dưới dạng bào tử.
Và khi mà bị ở tình trạng đấy thì nó sẽ tồn tại ở trong những cái phần nếp kẽ, cái áo hoặc là quần.
Thì khi chúng ta thường là trời nồm ẩm như này.
Khi mà quần áo chúng ta để lâu ở trong tủ hoặc là chúng ta giặt mà chúng ta không phơi khô.
Chúng ta để quần áo vẫn còn ẩm ướt, chúng ta mặc vào người.
Thì thật sự là da của chúng ta sẽ bị ẩm.
Và từ đó thì sẽ rất là dễ bị nhiễm nấm.
Cho nên điều quan trọng là chúng ta cần phải vệ sinh môi trường hàng ngày.
Đặc biệt là môi trường sống.
Ví dụ như là để nhà cửa thoáng mát, sạch sẽ.
Với những tình trạng là khi mà trong nhà chúng ta nên đóng kín cửa.
Hạn chế mở cửa để hạn chế cái lượng hơi nước nó bốc bay vào trong nhà.
Thứ hai nữa là quần áo chúng ta trước khi mặc chúng ta cần phải phơi khô.
Và nếu như cần với những người nào mà da với những tình trạng da mà dễ bị nhiễm nấm.
Tức là đã từng bị nhiễm nấm rồi.
Thì để hạn chế tình trạng là nấm nó quay trở lại.
Thì chúng ta cần là có thể là mặt trong quần áo.
Những cái vùng mà tiếp xúc với những vùng da đấy.
Thì sẽ giúp cho tình trạng da nó sẽ khô.
Và quần áo sẽ khô và sạch.
Có thể diệt được cái vi nấm mà mình phát triển. Thứ hai nữa là.
Thứ ba nữa, đấy là chúng ta nên vệ sinh ga gối hàng ngày, hàng tuần.
Để sao cho cái môi trường sống của chúng ta sạch nhất có thể.
Và chúng ta nên sử dụng những loại.
Với những tình trạng mà da bị nhiễm nấm.
Thì nên sử dụng những loại xà bông tắm, những loại xà phòng tắm.
Mà có chứa gọi là axit salicylic.
Tức là những cái chất mà bạt sừng.
Hoặc là để giảm tình trạng là.
Cái môi trường sống của.
Tức là mình diệt được.
Cái môi trường sống của vi nấm.
Thì nó sẽ giúp cho là cái hạn chế tình trạng là tái phát.
Và phát triển của vi nấm.
Một cái nữa.
Đấy là khi mà chúng ta sử dụng.
Khi mà chúng ta nghi ngờ những cái tổn thương ở trên da.
Thì để có thể được chẩn đoán chính xác nhất.
Và được điều trị tốt nhất.
Thì nên thăm khám.
Chuyên khoa da liễu để có thể được làm xét nghiệm.
Là có đúng là chúng ta có bị nấm hay không.
Hay là chúng ta bị một tình trạng da khác.
Và nếu như chúng ta bị nấm.
Thì chúng ta sẽ được bác sĩ chỉ định bôi.
Những loại thuốc mà để đặc hiệu.
Có thể được điều trị được cái tình trạng nấm đấy.
Chứ không nên tự ra nhà thuốc để mua.
Vì đôi khi là.
Chúng ta sẽ không mua được cái thuốc.
Đúng cho cái bệnh của mình đâu.
Mà chúng ta sẽ bôi những loại thuốc mà nó không có tác dụng.
Thậm chí là nó còn làm nặng thêm.
Cái tình trạng bị bệnh của mình.
Một đơn cử như là.
Bị nấm da thì thường là người ta sẽ không bôi.
Corticoid.
Nhưng thị trường bây giờ chúng ta sẽ dùng thấy.
Đa số các thuốc để giảm viêm, giảm ngứa, giảm đỏ.
Thì các hoạt chất mà có chứa corticoid rất là nhiều.
Và nếu như chúng ta không được bôi.
Đúng thuốc điều trị nấm.
Mà chúng ta bôi nhầm sang một loại thuốc khác.
Thì có thể thời gian đầu chúng ta sẽ thấy là.
Tình trạng nấm da nó giảm.
Nhưng tuy nhiên sau khi chúng ta ngừng bôi thuốc.
Chỉ khoảng tầm 2-3 ngày đến một tuần thôi.
Là tình trạng nó sẽ bị gặp.
Tình trạng là nó bùng phát lên rất là nhiều.
Đấy, đấy là một cái lưu ý để cho mình.
Bác sĩ Ngọc Oanh muốn lưu ý để cho tất cả mọi người.
Chúng ta có thể biết cách phòng chống.
Những bệnh về nấm và nếu như chúng ta có.
Nghi ngờ, ví dụ như xung quanh nhà chúng ta.
Chúng ta có nuôi chó mèo.
Hoặc là chúng ta đã từng bị nấm rồi.
Thì chúng ta cũng có một cách là chúng ta nên đi.
Thăm khám để được điều trị.
Để phòng tránh căn bệnh nấm da nói riêng.
Và các bệnh về da nói chung.
Ta cần ăn uống đủ chất, vệ sinh cá nhân.
Và môi trường sống sạch sẽ, có chế độ tập luyện.
Thể thao thường xuyên và đều đặn.
Thực sự thì các bước chăm sóc da.
Với bác sĩ Oanh.
Cũng muốn chia sẻ cho mọi người thì.
Nó cũng không phải là những cái gì nó cao siêu.
Thật sự nó chỉ là những cái rất là đơn thuần.
Để chúng ta ghi nhớ hàng ngày.
Thứ nhất là chúng ta cần phải giữ cho làn da chúng ta được sạch.
Đầu tiên là phải sạch.
Chúng ta sẽ có thể dùng sữa rửa mặt, có thể dùng tẩy trang.
Sau khi chúng ta ra ngoài đường.
Hoặc là sau khi chúng ta trang điểm.
Thứ hai nữa là chúng ta cần phải giữ gìn.
Môi trường sống, ví dụ như là chăn ga gối.
Những cái phần mà tiếp xúc với bề mặt da của mình.
Không phải chỉ da mặt.
Còn là da thân mình nữa.
Để sao cho mọi thứ xung quanh chúng ta sạch sẽ.
Thì bản thân da của cơ thể.
Cũng được sạch và được khỏe hơn.
Thứ ba nữa.
Đấy là các bạn cần phải uống đủ nước.
Thông thường thì mọi người đôi khi có thể bận rộn.
Mà quên uống nước.
Hoặc là cái lượng nước uống trong ngày nó không đủ.
Nhưng tuy nhiên mọi người nên cố gắng là.
Uống một lượng nước nó vừa đủ trong ngày.
Trung bình khoảng từ 1,5 lít đến 2,5 lít.
Đối với cơ thể.
Thì nó sẽ làm cho cơ thể thải trừ được.
Những cái độc tố có hại cho cả cơ thể.
Và cho cả làn da.
Thứ tư nữa là chúng ta nên bổ sung có một cái chế độ ăn.
Ăn nhiều rau xanh và hạn chế ăn những cái loại.
Thức ăn mà quá cay, quá nóng.
Nó sẽ làm cho cơ thể của mình nó bị rối loạn chuyển hóa.
Và thứ tư.
Thứ tiếp theo nữa, chúng ta nên có một cái.
Một giấc ngủ đủ giấc.
Một cái tinh thần sảng khoái.
Đấy là những điều cơ bản để chúng ta có một cơ thể khỏe mạnh.
cũng như một làn da khỏe mạnh hơn.
Không phải chỉ trong một thời tiết nồm ẩm như này.
Mà trong cả một cái thời tiết mà cả bốn.